Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió lên mực 5.000 m.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì mưa rông trên diện rộng.
Lượng mưa có thể lên tới 150 250 mm cả đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đi đáng kể, giao động từ 22 đến 30 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông mạnh.
Với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm cả đợt.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây không quá cao, trưa chiều giao động từ 26 đến 29 độ.
Lưu xuống các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu tác động của giải mây rông phía Bắc nên tiếp tục duy trì mưa rông.
Riêng phần phía bắc của khu vực sẽ có mưa vừa mưa to đến rất.
To, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An có thể xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt tại đây không quá cao, ngày đêm giao động từ 22 đến 32 độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Thời gian mưa tập trung nhiều hơn vào khoảng chiều tối và đêm.
Ban ngày tại đây có nắng gián đoạn với nhiệt độ vào ban ngày giao động từ 30 đến 33 độ.
Với vùng cao Tây Nguyên, gió Tây Nam tiếp tục gây ra những cơn mưa rào và rông vào khoảng chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa khoảng 20 50 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 80 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Sau đó khoảng ngày 24, mưa tại khu vực có xu hướng tạm thời giảm nhẹ.
còn về tình hình nhiệt độ trong ba ngày tới tại đây phổ biến từ mười chín ba mươi một độ

Các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên về chiều tối vẫn có mưa rông rải rác.
Có nơi mưa vừa mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến lên tới 20 50 mm trong 24 h.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn duy trì ở mức